Tiếp tục chuyến thăm chính thức Hungary, sáng nay theo giờ địa phương, tức là chiều nay theo giờ Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Thủ tướng Hungary Viktor Orbán. Đây là một trong những hoạt động quan trọng nhất của chuyến thăm lần này.
Tại cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam luôn ghi nhớ, biết ơn sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu mà Hungary đã dành cho Việt Nam trong công cuộc đấu tranh giành độc lập, bảo vệ và xây dựng đất nước.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện với Hungary, coi Hungary là đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam tại khu vực Trung Đông Âu.
Nhằm thể hiện cao độ tầm quan trọng của mối quan hệ hai nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Viktor Orbán nhất trí nâng khuôn khổ quan hệ giữa hai nước lên đối tác toàn diện.
Theo đó, hai bên sẽ tăng cường trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao, duy trì cơ chế tham vấn chính trị cấp thứ trưởng ngoại giao giữa hai nước.
Tăng cường tham vấn các vấn đề khu vực và quốc tế hai bên cùng quan tâm, hợp tác hiệu quả tại các tổ chức và diễn đàn đa phương.
Việt Nam ủng hộ Hungary mở rộng hợp tác với các nước ASEAN, đề nghị Hungary tiếp tục thúc đẩy quan hệ toàn diện giữa Việt Nam và EU.
Trong đó có việc sớm ký chính thức, phê chuẩn và thực hiện đầy đủ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Hiện nay đầu tư của Hungary vào Việt Nam còn thấp, hiện mới có 17 dự án với tổng mức đầu tư.
Tổng Bí thư đề nghị nâng cao hiệu quả hoạt động của Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế Việt Nam Hungary.
Cải thiện chính sách và môi trường đầu tư, tạo điều kiện thuận lợi cho hàng Việt Nam có mặt nhiều hơn trên thị trường Hungary.
Nhất là nông lâm thủy sản, hàng dệt may, giày dép.
Đánh giá cao việc Hungary cho Việt Nam vay ưu đãi 500 triệu euro.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên cần lựa chọn những dự án phù hợp năng lực và nhu cầu.
Thúc đẩy việc phê duyệt các dự án đã được chọn.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã thống nhất tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng an ninh, giáo dục đào tạo.
Văn hóa, thể thao du lịch và lao động, tăng cường quan hệ giữa hai đảng cầm quyền.
Cũng tại hội đàm, Thủ tướng Viktor Orbán đánh giá cao vị trí và những đóng góp của cộng đồng người Việt tại Hungary.
Đồng thời khẳng định chính phủ Hungary sẽ tiếp tục tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Hungary sinh sống ổn định.
Phát huy vai trò cầu nối cho quan hệ hai nước ngày càng phát triển.